Kính chào quý vị và các bạn.
Khi nền kinh tế gặp khó khăn, các ngân hàng siết chặt việc cho vay vốn.
Hoạt động cho vay lãi, còn gọi là tín dụng đen, được dịp bùng phát.
Nó như những đợt sóng ngầm gây ra sự bất ổn xã hội.
Những hoạt động của nó chính là môi trường phát sinh tội phạm.
Ngay sau khi nhận được đề nghị của Công an Thanh Hóa, Cục Cảnh sát Hình sự đã huy động lực lượng phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa củng cố tài liệu, chứng cứ và mở rộng điều tra vụ án.
Phát hiện ra một loạt các hành vi trái pháp luật của một loại hình tín dụng phi pháp hay còn gọi là tín dụng đen.
Núp bóng dưới danh nghĩa là một công ty tài chính.
Một nhiệm vụ nữa, một hướng điều tra nữa mà công an Thanh Hóa đang cần phải tích cực điều tra.
Đó là chứng minh được những hoạt động tín dụng đen của công ty tài chính Nam Long.
Và đây mới thực sự được xác định là hướng điều tra chính của chuyên án 018T.
Bởi hoạt động về tín dụng đen tuy không mới, nhưng hiện nay đang rất hoành hành trong xã hội và kéo theo rất nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Sau khi xác định rõ nguyên nhân cái chết của nạn nhân Nguyễn Văn Minh có liên quan đến hoạt động của công ty tài chính Nam Long.
Cơ quan công an đã xác định được Nam Long thực chất là một công ty ma.
Khi khám xét trụ sở tại khu vực 18 thuộc địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Có rất nhiều tài liệu thể hiện rõ.
Để có thêm thông tin về hoạt động của công ty này, các đối tượng có liên quan đã được triệu tập để lấy lời khai.
Tuy nhiên, công tác thu thập thông tin từ những đối tượng này không hề đơn giản.
Tất cả các cái nhân viên vào đều được học tập, đều được tập huấn theo một cái mô típ như thế, giáo trình như thế và có cái sự trung thành, độ trung thành của các cái đối tượng trong chi nhánh.
Trong cuộc sống thế anh bản thân anh và chị cũng thế, có rất là nhiều người bạn bè đồng nghiệp của mình hay là những người mà trong mối quan hệ của mình.
Người ta cũng vay tiền của mình, nhưng mà có nhiều người người ta có tiền người ta không trả, hoặc là những người người ta không có khả năng trả.
Cái mục đích của công ty.
Tôi muốn đưa tới là giúp người ta trong giai đoạn khó khăn, giúp giai đoạn để người ta vượt qua được cái giai đoạn khi doanh nghiệp người ta khủng hoảng.
Không có nghĩa là tôi giúp người ta mà người ta lại không trả tiền cho tôi.
Đối phó trong cái khai báo đối với cơ quan công an ở chính là một cái hoạt động theo dạng công ty.
Tức là hoạt động theo công ty của nhà nước thừa nhận với công ty Thành Nam.
Thì cái đây là hoạt động là như cái đối tượng Thành nó khai là hoạt động gần như là lập công ty để tạo công ăn việc làm. Đấy.
Thu lại lợi nhuận, tạo công ăn việc làm cho người lao động chứ không phải hoạt động tội phạm.
Với cái góc độ là đối tượng nó ở cái vị trí là của một cái doanh nghiệp chứ không phải là góc độ tội phạm.
Cho nên là cái việc khai báo của đối tượng trước khi làm việc công an là có một cái tâm thế rất là vững.
Cơ quan điều tra xác định việc đấu tranh với loại đối tượng này là cần lột chân bản chất của sự việc bao biện.
Và các lý lẽ của chúng, từ đó tạo nên một bước đột phá trong quá trình điều tra.
Với mục tiêu xây dựng nhiều gọng kìm để bẻ gãy các lập luận của chúng.
Ban chỉ đạo chuyên án 018T đã đưa ra những kế hoạch đấu tranh cụ thể.
Chia thành nhiều mũi công tác đồng loạt ra quân trên cả nước.
Ngay sau khi nhận được sự ủng hộ và chỉ đạo sát như thế thì phòng cảnh sát hình sự cũng đã xây dựng những kế hoạch chi tiết.
Và cũng đã chia ra thành 5 cái tổ công tác và vạch cái kế hoạch.
Cụ thể, tổ thứ nhất là tập trung ở khu vực phía Bắc, tổ thứ hai là tập trung ở khu vực miền Trung.
Tổ thứ ba là tập trung ở Tây Nguyên, tổ thứ tư là tập trung ở trung tâm Thành phố Hồ Chí Minh và tổ thứ năm ở miền Tây Nam Bộ trong cái này.
Trước khi đi thì chọn những cái điều tra viên có kinh nghiệm, trinh sát viên kỳ cựu.
Thứ hai là trực tiếp các đồng chí lãnh đạo phòng, trực tiếp tổ trưởng một cái tổ công tác.
Mỗi một cái mũi công tác đi ấy.
Đều phải thực hiện các nhiệm vụ là thu thập tất cả các tài liệu liên quan đến hệ thống các cái chi nhánh.
Cơ cấu tổ chức và chi nhánh và phải làm việc được với các cái trưởng chi nhánh, các cái đối tượng trong các chi nhánh.
Thứ hai nữa là tìm, gặp, ghi lời khai, báo cáo của bị hại.
Nguồn tin chính xác nhất về bị hại được xác định ban đầu là những tài khoản giao dịch ở các ngân hàng.
Bởi vì nguồn tài liệu rất hạn chế là những hợp đồng và thông tin hiếm hoi của khách hàng.
Cơ quan điều tra phải phối hợp với ngân hàng để tra cứu thông tin nhằm trả lời câu hỏi khách hàng ấy có phải là bị hại của vụ án hay không.
Đây được xem là mắt xích của vụ án này.
Chúng có ma mãnh như thế nào đi chăng nữa thì tất cả những các cái tài khoản.
Chuyển khoản của người vay.
Người trả thì hoạt động qua các cái tài khoản mà đứng tên các cái người khác.
Đây là một cái mắt xích cơ bản.
Sau khi mà xác định là tất cả các tài khoản bọn chúng chuyển ngân hàng thì tiếp tục là phải phối hợp với ngân hàng.
Báo cáo Bộ Công an chỉ đạo từ ngân hàng trung ương đến ngân hàng của Thanh Hóa và ngân hàng các tỉnh.
Vì bọn chúng hoạt động trên 6 cái ngân hàng.
Và đến giờ phút này thì bọn chúng.
Giao dịch trên 70 cái tài khoản.
Giao dịch chuyển tiền trên 70 cái tài khoản.
Cho nên là tiếp tục củng cố và sao kê các cái tài khoản ngân hàng, từ đó lần ra tìm ra địa chỉ của người vay.
Từ người vay tìm ra đối tượng cho vay.
Dữ liệu của mình thu thập được thì cần độ chính xác rất là cao.
Mà địa bàn thì xảy ra rộng, lượng bị hại thì cũng rất là nhiều.
Ban đầu thì khoảng chỉ với hơn 10 tài khoản.
Thì đã gần như là.
Anh em phải.
Tập trung để nhập với lưu lượng lớn để mà kịp với thời gian quá trình để tiến độ của thời gian điều tra vụ án. Sau.
Sau khi có cái càng nhập thì càng phát hiện ra là rất nhiều tài khoản khác, không chỉ là những cái số tài khoản ban đầu mà mình thu được từ card visit.
Mà càng nhập vào thì càng thấy là các đối tượng còn lưu hành rất nhiều tài khoản của các kế toán khác nhau.
Và mình lại phải tiếp tục để thu thập tiếp dữ liệu về.
Sau khi có thông tin của khách hàng, các mũi trinh sát được triển khai về các địa phương để tiếp xúc trực tiếp.
Tuy nhiên thì việc thuyết phục họ đứng ra tố giác và làm nhân chứng trong hoạt động cho vay nặng lãi của công ty Nam Long cũng hết sức khó khăn.
Nhiều bị hại là trốn tránh không khai báo với cơ quan công an.
Bởi vì chính bị hại là người đang nợ nần ở ngoài rất nhiều.
Và nhiều bị hại đang trốn chủ nợ ở ngoài.
Đang trốn ở ngoài.
Cho nên không muốn gặp công an.
Với cái nữa là nhiều bị hại.
Vay tiền để hoạt động kinh doanh.
Cho nên là họ rất ngại tiếp xúc với công an.
Và đặc biệt là ngại lên mặt báo.
Ảnh hưởng đến danh dự, ảnh hưởng đến công ăn việc làm cho họ.
Tuy nhiên ngoài những người khước từ cơ quan điều tra.
Vẫn có những quần chúng nhân dân sẵn sàng hợp tác, hỗ trợ lực lượng chức năng.
Trường hợp anh Nguyễn Văn Ích là một ví dụ.
Anh Ích làm nghề hàn xì trên địa bàn Thanh Hóa.
Do cần có vốn làm ăn nên anh đã tìm cách để đi vay tiền.
Ban đầu là thực sự trong tôi có bí tiền.
Là tôi có lên cái mạng xã hội là mạng Facebook ấy.
Thì tôi có vào đấy, tôi có thấy cái trang là Tài chính Nam Long.
Thì tôi có vào đấy thì tôi có gửi một tin nhắn.
Xong bắt đầu là có một người người ta cho tôi số điện thoại.
Xong bắt đầu tôi đưa điện thoại đến.
Xong người ta nói với tôi là có người vài bữa nó sẽ có người về.
Bắt đầu là được một thời gian.
Thì mấy ngày á thì có ba người về.
Ba người về thì người ta cũng có tư vấn cho tôi là vay tiền là hình thức là cho vay 50 triệu.
Là người ta cắt trước là 3 ngày.
Người ta cắt trước 3 ngày là mất 3,5 triệu.
Xong bắt đầu là thu thêm phí của tôi là 200.000 cái phí hồ sơ.
Thì người ta báo trả một ngày là trả 1,5 triệu.
Trong vòng 41 ngày là cứ một ngày trả 1,5 triệu.

tính ra là thành sáu mươi một triệu năm trăm linh
Với 3,5 triệu, 65 triệu.
Người ta quy định trả là tối đa là chỉ có 2 ngày là phải trả.
Không được quá 3 ngày.
Ngày thứ ba là nếu ngày thứ ba là họ cho người về đòi nợ.
Và người ta phạt của tôi là tôi chậm mất hai lần.
Một lần thì họ về họ phạt là 500.000.
với những con số mà nạn nhân x trình báo

Số lãi mà anh Ích phải chịu gấp rất nhiều, rất nhiều lần so với lãi suất quy định của nhà nước.
Với những người chỉ kiếm sống bằng công việc làm ăn lương thiện.
Thì không biết bao giờ họ mới có thể trả được số tiền vay với mức lãi suất tăng theo cấp số nhân như vậy.
Một trường hợp khác là chị H.
Một tiểu thương sau khi đã vay công ty Nam Long.
Và nhận thấy mức lãi suất khủng khiếp.
Đã phải nhanh chóng tìm mọi cách gom tiền trả nợ sớm.
Bởi vì nếu tiếp tục khoản vay.
Thì khả năng tất toán của khoản nợ là không thể.
Và bị nhốt tại Thanh Hóa đây rồi các chị liệu làm ăn biết là cái lãi suất nó cao thì mình gọi xuống mình thanh toán hết. Theo hồ sơ, với hình thức vay trả góp 41 đến 51 ngày.
Nam Long áp dụng mức lãi suất có thể lên đến 172 cho đến 205%.
Trường hợp nạn nhân vay nóng.
Ngắn ngày phải chịu mức lãi từ 15 đến 30% một ngày.
Số tiền cả gốc và lãi trên.
Họ yêu cầu khi đến kỳ khách hàng phải tự truyền vào tài khoản của công ty để trả nợ.
Nếu khách chưa kịp trả.
Những kẻ cầm đầu chỉ đạo cho đội xử lý nợ xấu đến đòi.
Trong số rất nhiều nạn nhân mà cơ quan điều tra đã tiếp xúc.
Có những câu chuyện thật bi thương.
Có những người do làm ăn thua lỗ.
Hoặc vì lý do nào đó chưa kịp trả nợ.
Nhân viên công ty tài chính Nam Long.
Theo sự chỉ đạo đã giáo giết đòi nợ.
Chúng đã đe dọa các nạn nhân theo đúng kiểu.
Những tay anh chị xã hội đen côn đồ, manh động, không còn tính người.
Khác hoàn toàn bề ngoài lịch sự tử tế.
Mà chúng đã tạo ra khi bắt đầu cho vay vốn.
Trong các cái bị hại.
Một là cái mũi phía Bắc của chúng tôi.
Thì có tiếp xúc và làm việc với một bị hại trên Lạng Sơn.
Thì vay của cái đối tượng này là 100 triệu.
Và giả gốc giả lãi là còn khoảng 70 triệu ở đấy.
Thì sau đấy là cái bị hại này là.
Vay cái mục đích là để đầu tư làm trang trại.
Nuôi dê, nuôi lợn gà, ngan, vịt.
Nhưng mà khi đấy là chưa kịp để giả gốc lãi nó.
Thì cái nhóm đối tượng ở khu vực này là.
Đánh xe bán tải đến tận nhà.
Rúc đít xe vào bắt hết lợn, gà, ngan, vịt cho lên thùng.

Không được báo cáo.
Và báo cáo đến cơ quan chính quyền.
Thì cái bị hại này rất sợ hãi.
Và sau khi chúng tôi làm việc thì bị hại này nói là.
Lúc cho vay thì rất là nhẹ nhàng.
Ăn mặc rất lịch sự.
Rất là tử tế, đàng hoàng.
Nhưng khi mà chậm một ngày lãi thôi.
Là đe dọa ngay.
Có thể là mất chân mất tay.
Rồi là đi ra đường.
Bị tai nạn đấy, rồi là sống không yên.
Đến khi mà không kịp nộp lãi và gốc hàng ngày.
Thì cưỡng đoạt tài sản.
Cái tổ phía Nam thì có một cái bị hại.
Ở trong Đồng Nai.
Cũng vay cái công ty này là 1 tỷ.
Thì cũng chậm, chậm giả thì nó liên tục.
Nó điện nó đe dọa, đe dọa.
Sau đấy là mang các đối tượng xuống.
Dao kiếm xuống để cưỡng ép lấy tiền.
Qua công tác mở rộng xác minh bị hại.
Công an Thanh Hóa đã phối hợp với công an 38 địa phương.
Trên cả nước và cán bộ cục nghiệp vụ.
Kết quả ban đầu xác định có 368 khách hàng.
Làm hồ sơ vay tiền của Nam Long.
Đã làm việc được với 59 bị hại.
Với tổng số tiền vay là 16 tỷ 180 triệu đồng.
tổng số tiền phải trả là mười chín tỷ bốn trăm chín mươi bốn triệu sáu trăm linh nghìn đồng
94 triệu 600 nghìn đồng.
Chưa bao gồm 906 triệu 300 nghìn.
Tiền các đối tượng cắt phí.
Số tiền lãi các bị hại phải trả là 3 tỷ 439 triệu 600 ngàn đồng.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục mở rộng xác định trên toàn quốc.
Như vậy với những thông tin từ phía các bị hại.
Đã lột trần gương mặt thật của những kẻ chuyên cho vay nặng lãi.
Nhưng lại huênh hoang núp dưới bóng danh nghĩa là công ty tư vấn tài chính.
Giúp đỡ những người khó khăn vay vốn làm ăn.
Bên cạnh đó.
Những thủ đoạn nhằm mục đích cưỡng chế, đòi nợ mà chúng gây ra cho các nạn nhân.
Thực sự đã thể hiện rất rõ bản chất côn đồ, hung hãn.
Kết hợp với việc thu thập những tài liệu về các nội dung quy định hoạt động của công ty.
Như quy định chặt chân, chặt tay, khống chế gia đình và bản thân khi nhân viên vi phạm.
Đặc biệt, kết luận điều tra về cái chết của anh Minh do bị nhân viên công ty Nam Long hành hung.
Lực lượng chức năng đã có những bằng chứng xác đáng để định tội những kẻ trong đường dây này.
Với những hành động vi phạm pháp luật nghiêm trọng, cơ quan công an đã quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam, lệnh bắt bị can để tạm giam thêm 5 đối tượng nữa.
Nguyễn Cao Thắng sinh năm 1984.
Trần Hồng Phong sinh năm 1985.
Đoàn Minh Cương sinh năm 1989.
Vũ Văn Thành sinh năm 1989, 5.
Bùi Văn Trung sinh năm 1992 và 6.
nguyễn thành long sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Với các tội danh cố ý gây thương tích, giữ người trái pháp luật, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó Nguyễn Cao Thắng và Trần Hồng Phong đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú và hiện nay đang bị truy nã đặc biệt.
Đây là những đối tượng chính cầm đầu và dẫn dắt toàn bộ hoạt động của công ty tài chính Nam Long.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được và lời khai của các bị can đã xác định được.
Tháng 7 năm 2017, Nguyễn Đức Thành bàn bạc với Nguyễn Cao Thắng.
Thành lập công ty cổ phần tư vấn kỹ thuật xây dựng Thành Nam do Thành làm giám đốc.
Công ty Thành Nam được cấp phép đăng ký hoạt động trong lĩnh vực xây dựng.
Đến tháng 9 năm 2017, Thắng và Thành bàn bạc thực hiện cho vay lãi nặng bằng cách sử dụng giấy chứng nhận đăng ký hoạt động chi nhánh của công ty Thành Nam để thuê trụ sở.
Mở 26 chi nhánh tại 22 tỉnh thành phố trong cả nước và hoạt động với tên giao dịch là công ty Nam Long.
Tài liệu thu thập được cho thấy.
Nếu không có sự giúp sức về mặt tài chính của Thắng thì công ty Nam Long không đủ nguồn tài chính để hoạt động cho đến khi bị phát hiện.
Lực lượng chức năng cũng đã làm rõ cơ cấu tổ chức hết sức chặt chẽ của công ty Nam Long.
Với những thủ đoạn lừa bịp cực kỳ tinh vi khiến cho các nạn nhân khi vay tiền không ai biết rằng đó là một công ty ma.
Hoạt động núp bóng mà luôn nghĩ đây là công ty hoạt động theo quy định của pháp luật.
Thủ đoạn nó tung tin lên mạng xã hội rồi nó tìm những người đang có nhu cầu.
Và có thể là.
Chúng tôi nhận định có khả năng là nó sẽ kiếm được các thông tin từ các hệ thống của các cái dịch vụ cho vay khác.
Để nó biết được cái con người này có nhu cầu vay và nó tiếp cận.
Có nhiều trường hợp là đối tượng nó chủ động liên hệ với bị hại.
Thì khi mà tiếp cận với bị hại thì nó chỉ nói là vay không cần phải thủ tục, chỉ cần mỗi chứng minh hộ khẩu thôi.
Tức là thủ tục nó rất đơn giản, rất gọn nhẹ.
Và giải ngân rất nhanh.
Trong ngày hoặc là trong buổi là đã giải ngân rồi.
Cho nên là người dân.
Hiểu là rất là đơn giản, rất gọn nhẹ.
Và đây là một cái hoạt động cho vay tài chính đơn thuần.
Chứ họ không.
Không nghĩ được là đó là một cái tổ chức tín dụng đen mà cho vay lãi cắt cổ cao như vậy.
Chỉ đến khi mà bị trả lãi, trả gốc chậm, bị phạt, bị đe dọa.
Thì người ta mới.
Tá hỏa ra mới biết.
Dân biết là đó là cái.
Đó là hoạt động tín dụng.
Tín dụng đen và cho vay lãi cao như vậy.
Có thể nói các đối tượng chùm sò như Nguyễn Đức Thành, Nguyễn Cao Thắng đã quá khôn ngoan khi chúng xây dựng mô hình công ty có cơ cấu tổ chức giống hệt một ngân hàng để hoạt động.
Từ đó khiến người dân yên tâm, tin tưởng chúng là công ty tư vấn tài chính thực sự đã được cấp phép của pháp luật.
Ban đầu cũng không biết là ngân hàng thì tôi chỉ biết đó là công ty tài chính.
Thì mình cũng nghĩ là công ty tài chính người ta cho vay tiền, nhưng sao với sau vừa rồi vụ Thanh Hóa đã.
Công an Thanh Hóa đã bắt thì tôi mới biết đó là những bên dân.

Không chỉ đối với những người có nhu cầu vay vốn.
Thậm chí cả những người đã từng làm việc cho Nam Long cũng chẳng khác nào đang tự mua thòng lọng buộc cổ mình.
Bởi khi đã bước chân vào công ty này thì khó lòng có thể bước ra bởi những ràng buộc vô cùng khắt khe.
Thậm chí mang tính dã man, phi nhân tính, mà trường hợp của nạn nhân Minh là một ví dụ đau xót.
Cái hoạt động tín dụng đen ấy, tức là cái hành vi cho vay, cái tội cho vay lãi nặng quá lãi suất giao dịch dân sự ấy.
Tức là cái loại tội phạm nguồn.
Từ loại tội phạm này nó phát sinh các loại tội phạm khác nghiêm trọng hơn và đặc biệt nghiêm trọng hơn.
Đấy là cái trách nhiệm của lực lượng công an.
Công an Thanh Hóa cũng đặc biệt quan tâm đến cái lĩnh vực này.
Thế tại sao nó vậy? Thì hẳn là chúng ta đều biết vì nó rất nóng.
Từ cái tín dụng đen.
Đến siết nợ, đến đòi nợ, đến giết người, cố ý gây thương tích rồi đủ các thứ.
Không thiếu cái gì.
Gây rối loạn xã hội.
Cái vấn đề thứ hai là gì?
Bây giờ nó không phải chỉ là ở một tỉnh, hai tỉnh, ở thành thị mà bây giờ nó đi cả nông thôn mà trong toàn quốc.
Với rất nhiều hình thức.
Hy vọng rằng là trong thời gian tới đây, khi mà có cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Cái việc đấu tranh với các loại tội phạm này sẽ thuận lợi hơn.
Cho đến nay, chuyên án 018T đã kết thúc giai đoạn 1 với sự chỉ đạo chặt chẽ, quyết liệt từ lãnh đạo Bộ Công an.
Sự phối hợp đồng nhất giữa các đơn vị nghiệp vụ cũng như công an trên toàn quốc.
Công an Thanh Hóa đã vạch trần sự thật về công ty tư vấn tài chính Nam Long.
Thực chất là một tổ chức tín dụng đen với nhiều thủ đoạn lừa đảo cùng với cách hành xử côn đồ, manh động.
Để lại những hậu quả nghiêm trọng đối với xã hội.
Chuyên án đang tiếp tục giai đoạn 2.
Điều tra mở.
Rộng thêm nhiều đối tượng có liên quan trên phạm vi cả nước.
Những câu chuyện được tìm ra trong chuyên án.
Chính là những bài học cảnh tỉnh.
Đối với những người dân đang có ý định sử dụng nguồn vốn.
Khi chưa tìm hiểu kỹ về những phương thức, thủ đoạn của những kẻ cho vay.
18 giờ chiều tại chợ Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên.
Bà con tiểu thương rục rịch dọn hàng đóng cửa sau một ngày buôn bán.
Nhưng tại khu vực hàng thịt và hàng khô, bảo vệ chợ đã phát hiện ra.
Một chiếc xe máy Airblade màu đỏ đen không có người nhận.
Người ta xì xào bàn tán ai là chủ của chiếc xe này.
Tại sao lại mang một đống tiền vứt giữa chợ?
Những hoài nghi của bà con dần được hé mở khi những trinh sát cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm hình sự xuất hiện.
Sau khi kiểm tra và niêm phong tài sản trong xe mô tô đã có một thông tin quan trọng.
Một người bán hàng đã nhìn thấy một nam thanh niên chạy từ trên tầng 2 của chợ xuống với bộ dạng lo lắng.
Người toát mồ hôi, sau đó người này đi vòng qua bến xe khách Thái Nguyên.
Người đàn ông này có phải là chủ của chiếc xe không?
Và nếu đúng thì tại sao lại bỏ của chạy lấy người như vậy?
Những thắc mắc dì dầm lại xôn xao, những thông tin trên đã được các trinh sát đưa vào tầm ngắm.
19 h ngày 3 tháng 7 năm 2012.
Bà Thu ở tổ 5 phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên đi qua phòng trọ của chị Nguyễn Thị Sinh.
Trong nhà tiếng tivi vẫn bật, hai chiếc quạt cây vẫn chạy đều.
Bà Thu cất tiếng gọi nhưng không nghe thấy tiếng chị Sinh trả lời.
Mở cửa vào nhà, bà Thu sững sờ phát hiện chị Sinh nằm chết trên giường.
Cái tin chị Sinh bị giết chết ngay tại phòng trọ lan nhanh trong khu.

Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã lập tức vào cuộc.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Kỹ thuật hình sự kiểm tra khám nghiệm tử thi và xác định nạn nhân chết tại nhà trong tư thế nằm ngửa trên giường.
Đầu và mặt nạn nhân có nhiều vết thương do ngoại lực tác động.
Xung quanh có nhiều vết máu.
Kiểm tra tài sản thì thấy tủ quần áo bị lục tung.
Hung thủ không để lại dấu vết gì.
Nạn nhân bị giết cách khoảng 5 đến 6 giờ.
Theo nhận định sơ bộ ban đầu, cơ quan chức năng nhận định tính chất của loại đối tượng manh động liều lĩnh.
Nhiều khả năng hung thủ có mối quan hệ quen biết với nạn nhân.
Đến ngày mùng 3 tháng 7 thì sau khi xảy ra cái vụ án mà giết người cướp tài sản.
Đối với nạn nhân là Nguyễn Thị Sinh ở tổ 5 phường, tạm trú tại tổ 5 phường Tú Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Thì sẽ thấy đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Nó xảy ra ngay trung tâm thành phố. Thứ hai nữa là.
Khu vực này là khu vực đông dân cư ngay chỗ chợ.
Hai cái chợ liền, chợ Thái và chợ Công Duyên.
Sau khi xảy ra vụ án thì đồng chí giám đốc công an tỉnh, đồng chí Nguyễn Như Tuấn, Đại tá Nguyễn Như Tuấn đã triệu tập ngay một cái cuộc họp.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm điều tra, khám nghiệm tử thi và thu thập tài liệu tại hiện trường.
Lãnh đạo Công an tỉnh Thái Nguyên xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Gây hoang mang, lo lắng cho quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong quá trình thu thập chứng cứ tại hiện trường, các điều tra viên đã nhận được nhiều thông tin khai báo.
Từ bà con nhân dân sống xung quanh khu vực nhà nạn nhân.
Một người dân cho biết khoảng 14 giờ cùng ngày.
Có một thanh niên trên dưới 40 tuổi, người cao gầy, cao khoảng 1m62 đến 1m65.
Tóc đen cắt ngắn đi xe Airblade màu đỏ đen của chị Sinh từ nhà chị đi ra ngõ.
Rất có thể sau khi gây án, người đàn ông này đã bỏ chiếc Airblade này ở chợ Đồng Quang.
Quyết tâm tìm được đối tượng phạm tội, trả lại sự công bằng cho nạn nhân và đảm bảo trật tự an ninh trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Xác lập chuyên án mang bí số.

Chúng tôi tiến hành tập trung điều tra. Và.

Phạm tội càng nhanh càng tốt. Chị Sinh đã ly dị chồng, sống.

Loại dần những mâu thuẫn trong gia đình.
Một hướng trinh sát tập trung vào các mối quan hệ làm.

Những người đã và đang vay tiền của nạn nhân.
Những người chị Sinh đang vay tiền trên địa bàn thành phố Thái Nguyên và các huyện lân cận.
Quyết tâm truy bắt tội phạm đến cùng, lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên tập trung lực lượng.
Triển khai nhiều mũi trinh sát, điều tra thành nhiều hướng.
Một hướng xác minh tại khu vực chợ Đồng Quang, lấy lời khai của những người bán hàng.
Tại nơi phát hiện chiếc xe.
Một hướng rà soát tại bến xe Thái Nguyên, các tuyến đi Cao Bằng, Bắc Kạn, Hà Nội.
Tìm manh mối từ những người lái xe taxi, xe ôm quanh khu vực chợ Đồng Quang.
Và bến xe khách để nắm và tìm ra ai là người chở đối tượng đến khu vực gây án.
Bên cạnh đó, các đối tượng nghiện hút, lêu lổng, có tiền án tiền sự.
Các đối tượng thuộc diện quản lý của địa phương cũng được sàng lọc kỹ lưỡng.
Qua quá trình thu thập chứng cứ, các cơ quan chức năng tiếp tục khoanh vùng đối tượng.
Thường xuyên làm ăn với chị Sinh.
Và xác định tuy rằng cho vay lãi nhưng chị Sinh cũng vay tiền của nhiều người.
Công việc sàng lọc những đối tượng này quả là bài toán khó.
Bởi không chỉ trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Mà nạn nhân còn có nhiều mối làm ăn với các huyện và thành phố lân cận.
Do đó nhiều mũi trinh sát đã được cử đi điều tra tại Cao Bằng, Bắc Cạn.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan điều tra không tìm thấy một số tài sản riêng của nạn nhân.
Đặc biệt là hai chiếc điện thoại di động và số vàng mà nạn nhân đã khoe, 7,7 cây vàng.
Rất có thể, tang vật của vụ án đã bị hung thủ mang đi bán quanh khu vực địa bàn gây án.
Ngay lập tức tất cả các cửa hàng điện thoại di động, các cửa hàng kinh doanh vàng bạc đá quý.
Các tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố Thái Nguyên được các điều tra viên rà soát.
Nhưng không có manh mối nào được tìm thấy.
Nhiều lúc vụ án tưởng đi vào bế tắc, không chịu khuất phục trước những thử thách.
Các chiến sĩ công an của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm hình sự tỉnh Thái Nguyên.
Quyết tâm bắt bằng được kẻ thù ác, không để đối tượng có thêm thời gian trốn tránh pháp luật.
Song song với các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã phát động phong trào.
Quần chúng tố giác tội phạm, cung cấp cho quần chúng nhân dân các thông tin về đối tượng gây án.
Như đặc điểm ban đầu.
Đặc điểm cách ăn mặc của đối tượng.
Phương thức thủ đoạn gây án.
Hàng ngày hàng giờ các manh mối thông tin từ khắp nơi báo về.
Các điều tra viên lại tiếp tục rà soát và sàng lọc.
Giữa những bộn bề khó khăn này, một mũi trinh sát đã tìm được nhân chứng tại bến xe Thái Nguyên.
Trùng với thời gian người đàn ông tại chợ Đồng Quang bỏ chạy.
Hai nhân chứng này cho biết có một người đàn ông giống như cơ quan điều tra đưa ra.
Lên xe khách của họ, đi đến Bắc Kạn thì xuống và bắt xe đi Cao Bằng.
Ngay sau khi nhận được thông tin này, Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng tập trung.
Truy tìm vật chứng và đối tượng của vụ án.
Sau khi mà xác định được cái vật chứng ở vụ án và bằng các cái sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Chúng tôi xác định đối tượng đi về hướng Cao Bằng.
Là lãnh đạo đơn vị cũng đã tổ chức phân công một tổ công tác.
Gồm 5 đồng chí.
Công tác tại tỉnh Cao Bằng phối hợp với phòng điều tra.
Tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Cao Bằng rà soát tất cả các mối quan hệ, cái nơi mà xung quanh đối tượng, những cái nơi mà đối tượng có thể đến.
Sau 3 ngày điều tra, các trinh sát đã tìm được người mua chiếc điện thoại di động giống như chiếc điện thoại Nokia X101 của nạn nhân.
Đó là chủ cửa hàng điện thoại tại thị xã Cao Bằng tên Nguyễn Văn Hưng.
anh hưng cho biết đã mua lại chiếc điện thoại này
Lại chiếc điện thoại này của một người đàn ông vào tối ngày 3 tháng 7 năm 2012.
Người đàn ông này có đặc điểm và hình dáng người mà cơ quan điều tra đang truy tìm.
Qua quá trình điều tra, rà soát, sàng lọc, xác minh hàng trăm cái đối tượng có liên quan.
Cũng như là một số các cái đầu mối. Thì đến cái ngày 21 thì cái tổ công tác ở Cao Bằng.
Các đồng chí cũng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ và xác minh làm rõ và truy bắt đối tượng.
Lập tức, lực lượng trinh sát của hai tỉnh Cao Bằng và Thái Nguyên.
Nhanh chóng chia thành nhiều mũi điều tra ở hai tỉnh Cao Bằng và Bắc Kạn.
Để truy tìm hung thủ bất kể ngày đêm.
Sàng lọc từ rất nhiều nguồn tin, lần theo những manh mối nhỏ nhất.
Cuối cùng các anh đã lần được dấu vết kẻ thù ác.
Sau 20 ngày, cơ quan công an đã xác định được hung thủ giết chị Nguyễn Thị Sinh là Dương Văn Tuấn.
Sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thôn Ba Đức Chính, xã Vĩnh Quang, thị xã Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tuy nhiên, việc tiếp cận Tuấn rất khó khăn.
Theo nguồn tin của quần chúng nhân dân, Tuấn vẫn qua lại ở địa phương nhưng không về nhà.
Liên lạc bằng điện thoại với y rất khó khăn vì y rất cảnh giác.
Các trinh sát hình sự Thái Nguyên và Cao Bằng một mặt mật phục xung quanh nhà y.
Một mặt sử dụng mạng lưới bí mật tìm cách dụ cọp ra khỏi hang.
Nhận được tin của quần chúng nhân dân, Tuấn có một đối tượng ở thôn Đức Chính, xã Vĩnh Quang, thị xã Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Vay tiền, nhân cơ hội này, các anh rủ Tuấn đến đây lấy tiền nợ. Tại công an tỉnh Cao Bằng, đối tượng.

tại công an tỉnh cao bằng đối tượng tuấn khai báo quanh co có nhiều điều bất minh và rất ngoan cố

theo chỉ đạo của trường ban chuyên án
các điều tra viên đã đưa y về tỉnh thái nguyên để gây áp lực tâm lý với y

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé